Cập nhật từ Bộ Y tế thì số ca tử vong vì Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đang có xu hướng giảm.
Và ở mức thấp nhất trong một tháng qua.
Tuy nhiên, Sở Y tế tp Hcm vẫn đề nghị người dân không được chủ quan.
Bởi rủi ro lây nhiễm dẫn đến chuyển nặng vẫn thường trực.
Đặc biệt với các chủng virus SARS-CoV-2 mới.
Trong liên tiếp 2 ngày 24 và 25 tháng 9, số ca tử vong ghi nhận tại tp hcm.
Đều ở mức thấp, lần lượt 140 và 123 ca.
Đây là số liệu lạc quan trong một tháng qua.
Tuy nhiên người dân vẫn không được chủ quan.
Sở Y tế tp hcm nhận định nguyên nhân là ca tử vong do Covid 19.
Phản ánh quá trình điều trị kéo dài từ khi nhập viện đến lúc diễn biến xấu.
Và can thiệp các biện pháp hỗ trợ hồi sức.
Số ca tử vong hiện nay đa số là bệnh nhân cũ nặng đã điều trị kéo dài.
Chiến lược điều trị Covid-19 tại thành phố trong giai đoạn này tập trung vào hai nhánh.
Thứ nhất là đẩy mạnh chăm sóc F tại cộng đồng, tại nhà.
Thứ hai là củng cố hệ thống y tế để đủ sức điều trị ca bệnh nặng.
Không để xảy ra tình trạng F diễn biến nặng và tử vong.
Tổng số bệnh nhân nặng cần hỗ trợ hô hấp trong ngày 25 tháng 9 là hơn 6.500 người.
Chiếm tỷ lệ 16,4% so với tổng ca đang nằm viện và 6,8% so với tổng số f.
Số ca nặng đang thở máy xâm lấn là 892 người.
Chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng ca đang nằm viện và là 0,9% so với tổng số F.
Thưa quý vị, sau khi thành phố Hà Nội nới lỏng theo chỉ thị số 15.
Nhiều người rất muốn về quê hoặc là vào thành phố nhưng chưa biết cần phải có những giấy tờ gì.
Công an thành phố Hà Nội đã có hướng dẫn cụ thể về vấn đề này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phóng sự sau.
Những ngày vừa qua, thành phố Hà Nội nới lỏng theo chỉ thị 15.
Nhu cầu về quê hoặc vào thành phố của người dân tăng cao.
Khiến các cửa ngõ luôn trong tình trạng đông đúc.
Công tác kiểm soát người dân, phương tiện ra vào thành phố tại.
Hai chốt kiểm soát này vẫn được áp dụng theo đúng tinh thần của chỉ thị 16. Sáng nay thì mình di chuyển từ khu vực Hà Nội để đi sang Ninh Bình, nhưng mà vào đấy thì anh em đấy họ nói là chắc Hà Nội vào thì khả năng phải bị cách ly nên là mình không vào nữa, mình lại quay lại luôn. Chứng minh thư là giấy đi đường của công ty cấp này và giấy xét nghiệm PCR. Em từ Thanh Hóa ra Hà Nội ạ. Hiện tại thì cán bộ y tế là sẽ có giấy xác nhận của địa phương không nằm trong vùng dịch, có một cái giấy đi đường và kết quả xét nghiệm PCR ạ. Em đã có tìm hiểu và tham khảo từ nhà và đã chuẩn bị đầy đủ giấy tờ.
Tất cả những người ra vào đều được kiểm tra chặt chẽ những giấy tờ có liên quan.
Chỉ có những ai đáp ứng đầy đủ những yêu cầu theo nội dung công văn số 24.
Của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ngày 29 tháng 7 mới được phép đi lại qua chốt kiểm soát.
Theo đó, đối với người đang làm việc và cư.
Trú trên địa bàn thành phố có nhu cầu ra các tỉnh.
Cần xuất trình giấy đi đường do đơn vị sử dụng lao động cấp theo mẫu.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân, văn bản của đơn vị sử dụng lao động kèm giấy xét nghiệm.
Đối với người ở các tỉnh thành phố khác vào Hà Nội làm việc.
Thì cần xuất trình giấy đi đường, căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân.
Văn bản của đơn vị sử dụng lao động, giấy xác nhận của địa phương và giấy xét nghiệm.
Thưa quý vị, đối với những trường hợp muốn rời khỏi thủ đô Hà Nội để về quê.
Đại diện phòng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội thì cho biết cần phải có xét nghiệm PCR.
Hoặc test nhanh âm tính và đăng ký với nơi tạm trú để cấp giấy đi đường.
Nếu chưa có giấy đi đường thì các cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt sẽ liên hệ với địa phương.
Để có hình thức giám sát thực hiện nghiêm túc các công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra thì những người ra khỏi thành phố Hà Nội thì trở về quê sẽ phải áp dụng cách ly.
Phòng chống dịch theo hướng dẫn tình hình từng địa phương.
Để tránh tình trạng ùn tắc kéo dài và phục vụ việc kiểm tra được diễn ra nhanh chóng.
Tại các điểm chốt, người dân cần tuân thủ và làm theo hướng dẫn, sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Vâng, có thể thấy rằng tại Đà Nẵng thì tình hình dịch bệnh đang dần được kiểm soát.
Khi số ca mắc Covid-19 liên tục giảm, nhiều ngày thì không ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng.
Và thành phố đã nới lỏng một số hoạt động.
Số lượng bệnh nhân đến thăm khám tại các bệnh viện đã tăng trở lại.
Các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố cũng sẵn sàng nguồn nhân lực khám chữa bệnh toàn diện cho người dân.
Đồng thời đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Bệnh viện Đà Nẵng, công tác khám chữa bệnh đã diễn ra như bình thường.
Việc phân luồng sàng lọc Covid ngay từ đầu đối với bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Vẫn được triển khai một cách chặt chẽ, ngăn chặn có hiệu quả nguồn lây từ bên ngoài.
Hiện tại, mỗi ngày mới có khoảng vài trăm bệnh nhân đến thăm khám.
Do người dân từ các địa phương vẫn bị hạn chế.
Vào thành phố.
Tuy nhiên, Bệnh viện Đà Nẵng sẵn sàng lực lượng khám chữa bệnh toàn diện.
Cho người dân với công suất 3.500 người mỗi ngày.
Bệnh viện cũng đã triển khai tất cả các hoạt động khám trở lại bình thường.
Tất cả các chuyên khoa, tất cả các lĩnh vực để đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh.
Cho bệnh nhân trong thời gian rất là dài, bệnh nhân không đến khám được.
Bên cạnh đó thì những nơi xa thì cũng đã triển khai những khám bệnh từ xa rồi.
Những tư vấn online để giúp cho đảm bảo điều kiện tốt nhất cho bệnh nhân đi khám tại bệnh viện.
Cùng với triển khai công tác khám chữa bệnh toàn diện như trước đây.
Một số bệnh viện đã mở rộng thêm các đơn vị chức năng để phục vụ nhu cầu của người dân.
Tại Bệnh viện Tâm Trí, đơn vị tư vấn chăm sóc sức khỏe hậu Covid đã được thành lập.
Bởi nhiều trường hợp mắc Covid 19 mặc dù đã điều trị khỏi.
Nhưng vẫn chịu những ảnh hưởng lớn về thể chất và tinh thần.
Sau khi chúng tôi thành lập thì được phân công những bác sĩ đó đón nhận những cái tác hại.
Mà người dân người ta bị bởi bệnh Covid.
Ví dụ như họ mất ngủ, bị lo lắng, bị stress do sức khỏe tinh thần của họ bị giảm sút.
Thì họ sẽ đến và được bác sĩ chuyên về thần kinh hướng dẫn cách chăm sóc.
Khắc phục những hậu quả đó.
Hoặc là những bệnh nhân người ta bị bệnh phổi do Covid tác động đến.
Có thể gây tình trạng khó thở, tình trạng mất ngủ, v.v.
Thì sẽ được bác sĩ về chuyên hô hấp.
Hướng dẫn cho cách tập thở, cách phục hồi chức năng.
Đảm bảo nguồn nhân lực cũng như các điều kiện khám chữa bệnh an toàn hiện nay.
Phần lớn các bệnh viện công và tư tại Đà Nẵng tiếp tục hỗ trợ miễn giảm chi phí xét nghiệm Covid-19.
Cho bệnh nhân cùng người nhà khi điều trị nội trú và khám ngoại trú.
Một số bệnh viện tư còn hỗ trợ tiền giường về ngang giá bảo hiểm y tế.
Nhập viện thì em cũng được là các chị hộ lý là tư vấn thêm.
Em cảm thấy là rất như này công việc cũng em đã nghỉ thai sản.
Có được chế độ hỗ trợ của bệnh viện hết sức vui mừng.
Cảm thấy rất là ý nghĩa luôn. Để.
Chi phí đó là mình đưa vào để mua những sữa cho con.
Nỗ lực của các cơ sở y tế trong việc đảm bảo nguồn nhân lực và mức độ an toàn.
Cũng như các hỗ trợ thiết thực đã giúp người.
Dân cảm thấy an tâm để tiến hành thăm khám, điều trị.
Chiều ngày 25 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 trường hợp về hành vi thông tin sai sự thật.
Về đại dịch COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện 3 trường hợp sử dụng tài khoản Facebook đăng tải thông tin.
Chia sẻ, bình luận có liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Qua xác minh, lực lượng chức năng đã xác định nội dung của các thông tin mà các trường hợp trên.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 đăng lên là sai sự thật, vi phạm quy định về quản lý.
Cung cấp sử dụng dịch vụ internet, thông tin trên mạng và đưa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Các trường hợp trên với tổng số tiền 15 triệu đồng, đồng thời yêu cầu gỡ bỏ ngay toàn bộ thông tin.
Sai sự thật trên tài khoản Facebook cá nhân và cam kết không tái phạm.